Thưa quý vị, theo thông tin mới nhất chúng tôi vừa nhận được thì các lực lượng chức năng của Công an thành phố Hà Nội.
Đã điều tra bắt giữ được đối tượng gây ra cái chết của chị Lê Thị Thùy Linh, sinh năm 2000.
Ở phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Trước đó, cơ quan chức năng đã tiếp nhận tin báo của gia đình chị Linh về việc không thể liên lạc được với chị.
Chị Linh rời nhà từ chiều ngày 16 tháng 2, tức ngày 7 Tết Nguyên đán.
Vào cuộc điều tra vào chiều ngày hôm qua, cơ quan chức năng đã tìm thấy thi thể của chị Linh.
Tại một phòng trọ ở quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội và lập tức tiến hành hoạt động điều tra.
Làm rõ nguyên nhân tử vong của nạn nhân.
Chúng tôi sẽ cập nhật tới quý vị thông tin về vụ án này trong các bản tin tiếp theo.